Thưa quý vị, sau khi phát hiện ca dương tính là công nhân của công ty Việt Hoa thuộc khu công nghiệp Hòa Khánh.
Thành phố Đà Nẵng. Trong đêm ngày hôm qua và ngày hôm nay 15 tháng 7, Trung tâm Y tế quận Liên Chiểu đã phối hợp.
Với các đơn vị có liên quan khẩn trương truy vết, xét nghiệm cho hàng ngàn công nhân của công ty này.
Bước đầu xác định 17 trường hợp dương tính với COVID-19.
Sau khi phát hiện một công nhân nữ của công ty Việt Hoa dương tính với SARS-CoV-2.
Trung tâm Y tế quận Liên Chiểu đã tổ chức lực lượng phong tỏa mềm công ty ngay trong đêm.
Đưa 66 F1 đi cách ly tập trung, lấy mẫu cho gần 1.600 công nhân tại chỗ.
Trước mắt đã có 500 mẫu có kết quả âm tính và phát hiện 17 trường hợp dương tính với COVID-19.
Hầu hết những trường hợp này đều làm cùng phân xưởng với nữ công nhân mắc covid mười chín.
Được phát hiện vào tối ngày 14 tháng 7. Các biện pháp khoanh vùng dập dịch đang được tiến hành khẩn trương.